Thành phố Dĩ An của tỉnh Bình Dương quyết định kể từ 6 giờ ngày 6 tháng 7.
Người từ tp hcm và Đồng Nai vào Dĩ An phải có giấy xét nghiệm âm tính.
Có hiệu lực trong vòng 3 ngày kể từ ngày có kết quả xét nghiệm.
Do là địa bàn giáp ranh của Bình Dương giao thoa dân số cơ học nhiều với thành phố Hồ Chí Minh và Đồng Nai.
Nên Ủy ban nhân dân thành phố Dĩ An đã quyết định áp dụng giãn cách theo chỉ thị 16 kể từ giờ ngày 5 tháng 7.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Dương cho biết tới ngày 4 tháng 7 đã ghi nhận thêm 11 ca mắc Covid 19.
Nâng tổng số ca mắc trong cộng đồng kể từ đợt bùng phát dịch thứ tư trong toàn tỉnh lên 559 ca.
Trong các ca mắc mới, đáng chú ý có 5 ca liên quan đến nguồn lây nhiễm từ thành phố Hồ Chí Minh.
Và 4 ca được phát hiện thông qua điều tra.